Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 tuy rằng đã cơ bản được kiểm soát tại Việt Nam.
Nhưng trên thế giới, COVID-19 vẫn đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Thậm chí là chưa thể dự báo được thời điểm kết thúc.
Điều này đã gây ra những ảnh hưởng lớn tới tăng trưởng kinh tế nói chung.
Và tới ngành nông nghiệp nói riêng.
Theo đánh giá của các chuyên gia, năm nay xuất khẩu nông lâm thủy sản sẽ có thể gặp nhiều khó khăn.
Do dịch Covid-19 nên có thời gian xuất các mặt hàng sang Trung Quốc.
Thị trường lớn nhất của nông sản Việt Nam phải tạm dừng giao thương biên mậu.
Ngoài ra, tại các thị trường xuất khẩu lớn như Hoa Kỳ, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Cũng đối mặt với thách thức không nhỏ.
Do cái việc giãn cách xã hội, rồi việc sản xuất đình đốn, hàng hóa ứ trệ.
Thì nó cũng mang lại cái hạn chế là cái giá cả về nông thủy sản.
Không được xuất đi mọi nơi cho nên nó bị đình trệ và nó rẻ.
Và đặc biệt là một số lực lượng ở lĩnh vực nông nghiệp.
Thì hiện nay là cái công ăn việc làm ở các cái trung tâm công nghiệp rồi khu công nghiệp.
Cũng bị giãn cách cho nên là cái thu nhập từ cái sản xuất công nghiệp.
Về phía lĩnh vực nông nghiệp nông thôn cũng rất hạn chế.
Nó làm cho mọi cái câu chuyện của thị trường nó trở nên bất định hơn.
Bất định cả về nhu cầu cũng như bất định cả về nguồn.
Cung. Cái thứ hai là cái người ta lo sợ nhất là cái đứt chuỗi, cái chuỗi cung ứng.
Đặc biệt trong các cái khâu vận chuyển logistics rồi kể cả cái công việc áp dụng.
Kiểm soát về kiểm dịch các cái đầu cầu xuất khẩu và nhập khẩu.
Đặc biệt, đại dịch COVID-19 khiến các cửa khẩu qua đường bộ, đường hàng không đóng cửa.
Những sản phẩm nông sản tươi có hệ thống bảo quản kém.
Ít qua chế biến đã vấp phải tình trạng tiêu thụ rất khó khăn.
Thưa quý vị, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thì cần phải tập trung hơn nữa để khởi động lại nền kinh tế.
Phấn đấu GDP năm 2020 đạt mức tăng trưởng trên 5%.
Trong đó, ngành nông nghiệp là một trong những trụ đỡ kinh tế sau dịch bệnh COVID-19.
Do đó, ngành nông nghiệp sẽ phải tăng tốc và đề ra những giải pháp.
Để có thể đạt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu đạt 41 tỷ usd.
Đóng góp quan trọng cho tăng trưởng GDP của cả nền kinh tế.
Trước những thách thức của dịch bệnh và xác định sẽ phải sống chung với dịch bệnh.
Các doanh nghiệp đã chủ động tìm giải pháp biến nguy cơ thành thời cơ.
Và một trong những giải pháp được các doanh nghiệp đưa ra.
Đó chính là đẩy mạnh phát triển chế biến sâu để vừa nâng cao giá trị gia tăng cho nông sản.
Vừa có thể bảo quản nông sản và ứng dụng công nghệ 4 trong sản xuất kinh doanh.
Đối với dịch bệnh Covid như thế này.
Thì bên Denco sẽ cố gắng gọi là bảo quản các cái thực phẩm như trứng và rau.
Hoặc là cung cấp cho các cái đơn vị mà người ta họ chế biến để thành sản phẩm để bảo quản được lâu hơn.
Để mà phát triển được bền vững cái ngành thủy sản này.
Thì chúng ta phải có một sự đầu tư đồng bộ từ sản xuất đến chế biến đến tiêu thụ để các sản phẩm.
Chúng ta không còn tiêu thụ ở cái phần thô nữa.
Mà phải đưa vào các cái sản phẩm được chế biến và có thể đưa ra các thị trường.
Trên tiêu thụ với cái thời gian mà nó đảm bảo được cái chất lượng và hiệu quả sản xuất thì nó sẽ cao hơn.
Trong bối cảnh dịch bệnh ảnh hưởng lớn đến toàn ngành kinh tế như năm nay.
Thì buộc các ngành, trong đó có ngành nông nghiệp.
Phải cố gắng đạt được các mục tiêu kép là vừa bảo đảm công tác phòng chống dịch covid thắng lợi.
Vừa bảo đảm mục tiêu tăng trưởng, trong đó có xuất khẩu.
Ngành nông nghiệp đã xác định Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Sẽ tạo cơ hội và là cứu cánh cho việc xuất khẩu nông sản.
và hoàn thành mục tiêu xuất khẩu của 41 tỷ đô la trong năm 2020. Tất cả những nhóm ngành hàng lợi thế chúng ta triển khai ngay, tích cực ngay. Thứ hai nữa là đồng bộ trên cả cái quy mô lớn, quy mô nhỏ.
Do đó đến giờ phút này thì chúng tôi ước là khoảng hết cái một tháng đầu tiên ấy, thì chúng ta có thể tăng được khoảng 15-17%. Để tín hiệu rất tốt. Với đà này thì những tháng còn lại, cụ thể 4 tháng còn lại, chúng ta tích cực đẩy nhanh hơn cái sản lượng xuất khẩu đi khu vực.
Thị trường châu Âu. Cùng với đó là chúng tôi xác định các cái thị trường truyền thống khác chúng ta vẫn phải tập trung.
Thực tế đã cho thấy chỉ sau hơn một tháng Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU có hiệu lực.
Trị giá xuất khẩu nông lâm thủy sản vào EU tháng 8 năm 2020 là 350 triệu đô la.
Tăng trưởng 17% so với tháng 7 năm 2020.
Giá gạo xuất khẩu của Việt Nam vào thị trường EU đã tăng phổ biến từ 80 đến 200 đô la một tấn.
Ước tính trị giá xuất khẩu gạo tháng 8 năm 2020.
Của Việt Nam vào thị trường EU đạt hơn 1,2 triệu đô la, tăng tới 93,5% so với tháng 7 năm 2020.
Các sản phẩm rau quả của Việt Nam sang thị trường EU trong tháng 8 năm 2015.
Ước đạt 14,7 triệu đô la, tăng 25,2% so với tháng 7 năm 2019.
Đối với lĩnh vực thủy sản, tính riêng nửa đầu tháng 8 năm 2000.
Giá trị xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang EU đã tăng 11% so với cùng kỳ tháng 7.
và tăng 65% so với cùng kỳ năm 2019.
đạt gần 6,3 triệu đô la.
Có thể thấy, sau hơn một tháng EVFTA có hiệu lực.
Kim ngạch xuất khẩu nhiều loại nông sản sang EU đã tăng đột biến.
Đặt nền tảng cho những bước tiến trong tương lai.